Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã thi hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Hữu Bính sinh năm một nghìn chín trăm.
Là Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ, Trường Đại học Tây Bắc.
Vì hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra xác minh cho thấy từ năm 2022, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Quỳnh Nhai.
Đã ký kết hợp đồng đặt hàng với Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ Trường Đại học Tây Bắc.
Để thực hiện mở 25 lớp đào tạo nghề nông nghiệp trình độ dưới 3 tháng cho 860 học viên.
Quá trình triển khai thực hiện trên hồ sơ thể hiện Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ.
Đã ký hợp đồng giao khoán công việc với 28 giáo viên để giảng dạy cho 25 lớp, mở tại 7 xã trên địa bàn Quỳnh Nhai.
Trong quá trình đó, Đào Hữu Bính đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Lập khống chứng từ thanh toán chi trả tiền công giảng dạy, tiền công tác phí, tiền lưu trú cho giáo viên.
Số tiền quyết toán khống là gần 2 tỷ đồng.
Bính đã giữ lại cho bản thân và sử dụng cho nhiều khoản chi ngoài danh mục hợp đồng đào tạo.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Nguyễn Thị Mai, trưởng văn phòng giao dịch Quỹ phát triển phụ nữ huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã chỉ đạo 6 cán bộ lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn.
Để rút 10 tỷ đồng. Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 người về tội tham ô tài sản.
Tháng 4 năm 2021, Nguyễn Thị Mai đặt vấn đề với các cán bộ tín dụng của văn phòng giao dịch.
Gồm Lê Thị Tuyết, Trần Thị Nguyệt, Đinh Thị Phượng, Nguyễn Thị Kiều Anh, Lê Thị Hồng Nhung, Đặng Thị Anh.
Về việc Mai cần một số vốn để kinh doanh nên nhờ lập khống cho một số bộ hồ sơ vay vốn của quỹ.
Mai cam kết sẽ chịu trách nhiệm trả đủ gốc và lãi hàng tháng.
Và không để ảnh hưởng đến các cán bộ tín dụng.
Những người này tin tưởng nên đồng ý giúp Nguyễn Thị Mai lập khống các hợp đồng vay vốn của Quỹ Phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê.
Từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 4 năm 2023, dưới sự chỉ đạo của Nguyễn Thị Mai.
Cán bộ tín dụng đã lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn tại 10 xã trên địa bàn huyện Hương Khê.
Với tổng số tiền là trên 10 tỷ đồng.
Số tiền này Mai sử dụng để trả các khoản vay đến hạn, kinh doanh bất động sản, đầu tư tiền ảo.
Do kinh doanh thua lỗ nên Mai không có khả năng trả lại cho Quỹ phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê.
Công an thị xã Bến Cát tỉnh Bình Dương cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thanh Thỏa, chú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, tự giới thiệu mình có nhiều mối quan hệ xã hội. Vào ngày 26 tháng 8 năm 2022.
Nguyễn Thanh Thỏa đã nhận 285 triệu đồng từ gia đình của một đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát.
Khởi tố bắt tạm giam về hành vi cướp tài sản để lo cho đối tượng này được tại ngoại.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền xong thì Thỏa đã không thực hiện được như đã hứa mà lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đồng thời cắt liên lạc với gia đình bị hại.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Bến Cát đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Thỏa.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, ngày 5 tháng 6, gần 39.000 thí sinh trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đã tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Và để kỳ thi diễn ra nghiêm túc an toàn, Công an tỉnh Nghệ An đã chủ động nhiều phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Song song với các hoạt động tiếp sức mùa.
sau khi tham gia kỳ thi tuyển sinh công an thị xã biến cát đã bắt tạm giam đối tượng nguyễn thanh thỏa
Địa bàn thành phố Vinh như trường Trung học phổ thông Hà Huy Tập.
Trường Trung học phổ thông Huỳnh Thúc Kháng, trường Trung học phổ thông chuyên Phan Bội Châu.
Công an thành phố Vinh đã phối hợp với các lực lượng chủ động triển khai quân số tại đây từ sớm để đảm bảo an ninh trật tự.
Chúng tôi đã chỉ đạo một lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đi kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các điểm thi và xây dựng kế hoạch của lực lượng công an thành phố.
Phân công các lực lượng để bảo vệ đề thi và đảm bảo về bảo vệ các điểm thi được an toàn.
Phân công lực lượng cảnh sát giao thông đảm bảo an toàn giao thông tại các điểm thi và phân luồng giao thông.
Để tránh ùn tắc cũng như đảm bảo cho phụ huynh đưa con em đi thi được đến nơi đảm bảo an toàn.
Và con em đi để đúng giờ, không bị ách tắc, không bị chậm.
Nhờ sự vào cuộc của các lực lượng chức năng, tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Được đảm bảo, tại các tuyến đường có bố trí điểm thi không xảy ra ùn tắc giao thông.
Tạo điều kiện thuận lợi để phụ huynh và thí sinh đến điểm thi đúng giờ.
Ở điểm thi này rất là đông, nhưng mà không có xảy ra cái trường hợp là bị tắc nghẽn giao thông. Đấy, rất là tốt.
Cảnh sát giao thông này, cảnh sát trật tự này và người dân đi lại này rất chí là gọn gàng và chấp hành.
Đặc biệt là coi như là các chủ giao thông này làm rất chi là ngăn nắp, xe không bao giờ có ùn tắc.
Nó rất chi là thông thoáng.
Xác định đây là kỳ thi có số lượng thí sinh dự thi đông, bên cạnh việc triển khai các kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn.
Công an Nghệ An còn thành lập các đội tiếp sức mùa thi với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Đoàn đã thành lập 30 đội hình tiếp sức mùa thi ở thành phố Vinh và các huyện thành thị xã trên tỉnh Nghệ An.
Các đội hình tiếp sức mùa thi sẽ trực tiếp hỗ trợ.
Người nhà và các em học sinh trong quá trình tham gia các kỳ thi và tham gia kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 1, mức độ 2 cho người nhà trong quá trình đợi các em thi.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại Nghệ An diễn ra trong 2 ngày, mùng 5 và mùng 6 tháng 6.
Tại 72 điểm thi trên toàn tỉnh với gần 39.000 thí sinh dự thi.
Tin tưởng rằng với sự chủ động, nỗ lực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Cùng với sự xung kích, tình nguyện của tuổi trẻ Công an Nghệ An sẽ góp phần đảm bảo cho kỳ thi diễn ra nghiêm túc, an toàn.
Chiều qua trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long và Đồng Nai xảy ra mưa lớn kèm theo rông lốc mạnh khiến nhiều tài sản hư hỏng.
Một số tuyến đường bị bong tróc, nhiều cây xanh bị ngã đổ.
Tại Vĩnh Long, mưa lớn kèm theo rông lốc, gió cực mạnh đã làm ngã, gãy nhiều cây xanh trên địa bàn phường 4.
Thành phố Vĩnh Long và xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Do thời điểm xảy ra mưa lớn, người dân và phương tiện ít qua lại trên tuyến đường này nên không xảy ra tai nạn.
Tuy nhiên, đã làm hư hỏng nhiều đường dây dẫn điện, dẫn đến cúp điện đột ngột ở tại hai khu vực trên.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Vĩnh Long đã nhanh chóng đến hiện trường phong tỏa khu vực.
Hướng dẫn các phương tiện lưu thông qua khu vực an toàn.
Tại tỉnh Đồng Nai, vào chiều tối ngày 4 tháng 6, một cơn mưa lớn trút xuống khu vực kéo dài trong nhiều giờ.
Lượng nước lớn khiến một đoạn tường cao khoảng 3 mét, dài 10 mét của khu công nghiệp Nhân Trạch 3.
Thị trấn Hiệp Phước bị đổ sập, tạo dòng nước lớn tràn vào khu dân cư.
Dòng nước bất ngờ ập vào khiến các hộ dân trở tay không kịp.
Toàn bộ đồ đạc của các hộ dân bị nhấn chìm trong dòng nước, nhiều tài sản bị cuốn trôi.
Các lực lượng chức năng của huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương khắc phục hậu quả của trận lũ. Kính thưa quý
Ngày 5 tháng 6, Thủy đoàn 2 Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an cho biết đã bàn giao 7 phương tiện.
Cùng các đối tượng khai thác, vận chuyển cát trái phép cho công an tỉnh Tiền Giang và Vĩnh Long.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
23 h ngày 4 tháng 6 và rạng sáng ngày 5 tháng 6, qua công tác nghiệp vụ và công tác tuần tra kiểm soát.
Thủy đoàn 2 chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Tiền Giang và Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đồng loạt kiểm tra bắt giữ 7 phương tiện có hành vi khai thác vận chuyển cát trái phép trên sông Tiền.
Căn cứ kết quả kiểm tra, Thủy đoàn 2 đã lập biên bản ghi nhận kết quả kiểm tra bắt giữ.
Và giao phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang và Vĩnh Long xác minh xử lý theo quy định.
Quá trình đấu tranh kiểm tra bắt giữ, các đơn vị chức năng đã hiệp đồng.
Phối hợp hỗ trợ tốt trong việc kiểm tra, tạm giữ và ghi nhận hành vi vi phạm.
Theo tỷ đoàn 2, kết quả phối hợp đấu tranh bắt giữ là một trong những nội dung quan trọng.
Đang được triển khai thực hiện trong năm 2023 và những năm tiếp theo để kiên quyết đấu tranh xử lý nghiêm.
Đối với hành vi khai thác vận chuyển cát sỏi trái phép trên đường thủy nội địa phía Nam.
Liên tục một tuần qua, Công an quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đồng loạt kiểm tra, xử lý triệt để tình trạng sử dụng bóng cười, khí N2O.
Shisha, thuốc lá điện tử trên địa bàn quận.
Qua kiểm tra đã phát hiện thu giữ 68 bình khí N2O, 19 lọ tinh dầu shisha.
Năm bình hút shisha, 18 cây thuốc shisha, hai hũ thuốc shisha.
Hiện công an quận Gò Vấp, tp Hcm đã trưng cầu giám định phân biệt khoa học hình sự.
Các hóa chất thu giữ để làm cơ sở xử lý, đồng thời mở rộng truy xét để xử lý theo quy định.
Trong thời gian tới, Công an quận Gò Vấp tiếp tục duy trì công tác kiểm tra.
Xử lý tình trạng sử dụng bóng cười, khí N2O, shisha, thuốc lá điện tử trên địa bàn quận Gò Vấp.
Đây là kế hoạch trong cao điểm xử lý tình trạng sử dụng bóng cười, khí N2O, shisha trên địa bàn toàn thành phố.
Trong lúc đang trú mưa dưới hiên nhà thì bất ngờ cây xanh bật gốc đổ xuống trước mặt.
Hai người may mắn không bị thương, vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cơn dông lớn, cây dầu cao hơn 20 m, đường kính khoảng 40 cm.
Trên đường Trần Hưng Đạo, quận 5, bật gốc đổ xuống ra vỉa hè.
Lúc này có hai người đang trú mưa, nghe tiếng hô lớn của một người khác.
Từ phía bên kia đường liền lùi vào bên trong.
Vừa kịp lúc phần ngọn cây đổ xuống nên không ai bị thương.
Tại hiện trường, phần tán cây chắn ngang làn đường, còn thân cây lớn, gốc một ruỗng nằm trước cửa hàng người dân.
Gạch đá xung quanh gốc bị nứt toác.
Sự cố không gây thương vong do thời điểm mưa lớn, đường vắng xe.
Hơn chục cảnh sát cứu hộ cứu nạn đã đến hiện trường, cắt nhỏ các nhánh để di dời.
Thời gian trước khi bắt đầu vào mùa mưa ở Nam Bộ, cơ quan chức năng đã tiến hành chặt mé nhánh cây để phòng ngừa.
Tuy nhiên, những cơn mưa đầu mùa thường gây dông lốc.
Điều này sẽ tạo ra những nguy cơ như các biển quảng cáo bị cuốn bay hoặc cây xanh gãy đổ.
Vì vậy, mọi người nên tránh di chuyển trên các tuyến đường khi có mưa dông lớn để đảm bảo an toàn cho bản thân.
Ngày 5 tháng 6, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đến ngày 29 tháng 5, Công an tỉnh chính thức về đích trong thực hiện nhiệm vụ cấp căn cước công dân.
Gắn chip cho 100% công dân đủ điều kiện trên địa bàn tỉnh.
Công an Đồng Nai đã phát động nhiều đợt cao điểm, thành lập các tổ cấp căn cước công dân lưu động.
Phối hợp với công an các huyện, thành phố mở thêm nhiều điểm cấp căn cước công dân.
Đặc biệt là tại khu công nghiệp, khu dân cư, vùng sâu, vùng xa, trực tiếp đến từng nhà.
Để làm hồ sơ cho người già, người khuyết tật, v.v.
Không quản ngày đêm, ngày lễ, Tết.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng trường hợp, sử dụng hiệu quả mạng xã hội.
Như để thông báo cho người dân biết thời gian, địa điểm cấp căn cước công dân lưu động.
Kết hợp hướng dẫn người dân chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ, hồ sơ thủ tục cần thiết.
Để mang theo khi đến làm căn cước công dân hoặc đăng ký hồ sơ thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến Bộ Công an.
Công an tỉnh đã thành lập 10 tổ công tác cấp căn cước công dân lưu động tại 5 tỉnh, thành phố.
Có đông công dân thường trú của Đồng Nai đến cư trú hiện chưa được cấp căn cước công dân.
Với tinh thần quyết liệt, thần tốc, không ngại khó, ngại khổ, cán bộ chiến sĩ công an các huyện.
Thành phố đã ngày đêm dốc sức dốc lòng, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tụy.
Công an Đồng Nai chính thức về đích trong thực hiện nhiệm vụ cấp căn cước công dân gắn chip.
cho 100% công dân đủ điều kiện trên địa bàn tỉnh.
Từ nay, người dân có thể đăng ký chữ ký số cá nhân tại bộ phận một cửa của thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Đây là thông tin được ông Lâm Đình Thắng, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Công bố tại hội nghị phối hợp triển khai thúc đẩy phổ cập chữ ký số cá nhân.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh ngày 5 tháng 6.
Theo đó, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị cung cấp dịch vụ chữ ký số.
Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức, quận, huyện tổ chức cung cấp miễn phí chữ ký số cá nhân.
cho người dân khi thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Thời gian thực hiện từ tháng 6 năm 2023 đến tháng 6 năm 2024.
Người dân có thể đến Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận, huyện để được cấp.
Trước đó, trong kế hoạch triển khai chương trình chuyển đổi số và xây dựng đô thị thành phố Hồ Chí Minh thông minh năm 2025.
Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo phải đạt 100% thủ tục hành chính, đủ điều kiện cung cấp dưới dạng trực tuyến.
Để vận hành được dịch vụ công trực tuyến.
thì việc số hóa và ứng dụng chữ ký số.
Để pháp lý hóa hồ sơ số của người dân.
Kết quả xử lý thủ tục hành chính của cơ quan nhà nước là yêu cầu bắt buộc.
Tặng miễn phí lượt tải qua app. Tại hội nghị cũng diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ giữa Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Câu lạc bộ chữ ký số và giao dịch điện tử Việt Nam.
Và các tổ chức cung cấp dịch vụ chứng thực chữ ký số công cộng về việc phối hợp triển khai.
Thúc đẩy phổ cập chữ ký số trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 5 tháng 6, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Phát động cán bộ chiến sĩ đóng góp ủng hộ cho các quỹ vì người nghèo.
Vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc và chương trình Vì Trường Sa xanh năm 2024.
Chương trình do Quận ủy, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận 1 triển khai trên toàn địa bàn quận.
Với tinh thần chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
hướng về biên giới, biển đảo của Tổ quốc. Lãnh đạo quận ủy, Ủy ban nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Nhất.
Kêu gọi toàn bộ cán bộ, công chức, viên chức, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Tham gia đóng góp ít nhất 3 ngày lương ủng hộ.
Theo đó, quận Nhất tiếp tục ủng hộ quỹ vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc đến trước ngày 30 tháng 6.
Chương trình Vì Trường Sa Xanh đến trước ngày 30 tháng 8 và Vì người nghèo đến trước ngày 30 tháng 10.
Ngay tại lễ phát động, các cơ quan đảng, đoàn thể, cơ quan chính quyền, công an quận Nhất.
Ban Chỉ huy Quân sự quận Nhất và Ủy ban Nhân dân phường Đa Kao đã quyên góp.
Gần 660 triệu đồng cho các quỹ.
Sáng nay, hơn 96.000 thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt tại các điểm thi để làm thủ tục dự thi.
Sinh hoạt quy chế thi chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học năm hai nghìn.
Ghi nhận tại điểm thi trường Trung học cơ sở Nguyễn Du, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Dù 9 giờ 30 mới bắt đầu làm thủ tục, nhưng từ 9 giờ, nhiều học sinh đã đến điểm thi để dò danh sách.
Tìm phòng thi. Nhìn chung, thí sinh đã chuẩn bị tâm thế thoải mái nhất, sẵn sàng bước vào kỳ thi.
Em đã chuẩn bị từ một tuần trước để ôn bài kỹ và ôn lại các nội dung từ hôm qua.
Để hôm nay có thời gian để nghỉ ngơi nên là giờ thì em không có lo lắng.
Mình đã chuẩn bị rất là kỹ càng rồi, có thể mình đã học hết tất cả mọi thứ rồi.
Bây giờ mình chỉ cần ôn lại để cho kỳ tuyển sinh ngày mai nữa thôi.
Em chỉ muốn là vô Marie Curie để bằng điểm em thôi, và số điểm mà em mong muốn á, có thể là tầm 24 hoặc là 23 thôi là được rồi ạ.
Năm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã bố trí 158 điểm thi là những trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông có cơ sở vật chất tốt nhất thành phố để phục vụ kỳ thi vào lớp 10.
Trong đó có 147 điểm thi dành cho các thí sinh thi vào lớp.
Lớp 10 thường và 11 điểm thi dành cho thí sinh thi vào lớp 10 chuyên và tích hợp.
Đến thời điểm hiện tại, các điểm thi đã hoàn tất công tác chuẩn bị cho các khâu tổ chức kỳ thi.
Giám thị sáng nay thì tất cả các cán bộ coi thi đều đã có mặt đầy đủ.
Và đã tiến hành các nghiệp vụ, các hướng dẫn quy chế, kiểm tra hồ sơ.
Thì hiện tại điểm thi có bố trí 3 phòng dự phòng. Thì các phòng dự phòng này sẽ được sử dụng trong các trường hợp.
Ví dụ như có thể là có mưa gió hoặc là có những trường hợp.
Bất thường xảy ra mà cần phải di chuyển thì chúng tôi sẽ sử dụng các phòng dự phòng.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2023-2024 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra trong 2 ngày 6 và 7 tháng 6.
Thí sinh sẽ dự thi 3 môn toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Riêng thí sinh dự thi vào lớp chuyên sẽ tham gia thi thêm môn chuyên.
Ngày mai 6 tháng 6, thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Với hai môn là ngữ văn.
Và ngoại ngữ. Nhằm tạo ra sân chơi và môi trường học tập lành mạnh cho các em thiếu niên.
Nhi đồng và từng bước xã hội hóa công tác chăm sóc giáo dục và bảo vệ trẻ em tại Việt Nam.
Vừa qua, Ban chấp hành Đoàn trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 đã tổ chức chương trình trải nghiệm.
Giáo dục kỹ năng học kỳ công an cho thiếu niên nhi đồng năm 2022.
Học kỳ công an năm nay có 5 khóa với khoảng 100 em mỗi khóa.
Trong đó mỗi khóa diễn ra trong 6 ngày, từ ngày 4 tháng 6 đến ngày 7 tháng 7.
Tại trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng của học kỳ Công an Nhân dân năm 2023 là các em có độ tuổi từ 9 đến 15.
Đây là sân chơi và môi trường học tập lành mạnh cho các em thiếu niên nhi đồng.
Bằng hoạt động ngoại khóa kết hợp với giáo dục thông qua trải nghiệm.
Và hoàn thiện các kỹ năng thực hành xã hội trong dịp hè năm nay.
Con đến đây học được học cảnh sát, được học những cái kỹ năng trong cuộc sống thì là con rất là vui.
Con có thể vận dụng những cái kiến thức này để mà mốt mà mình lớn lên mình.
Có thể tự lập trong gia đình, phụ giúp gia đình, phụ giúp bố mẹ.
Thì con cảm thấy đây là một cái điều bổ ích để giúp chúng ta phát triển bản thân hơn.
Và nó cũng có thể là một cái kỹ năng sống trong con.
Mẹ cho con đến đây để học làm công an, chiến sĩ để biết cái nỗi khổ hay là niềm vui gì đó.
Ở trong cái ngành nghề công an.
Con đi cái này là lần thứ hai con.
Thấy nó.
thấy nó khá là nhiều ý nghĩa
Đầu tiên là mình học được tìm hiểu về cái ngành công an.
Cái thứ hai là mình học được các kỹ năng thoát hiểm, chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Mình được học được các cái cách sống tự lập và cái kỹ năng mà mình cần để phục vụ cho đời sống của mình.
Trong mỗi khóa học, các em sẽ nghe phổ biến củng cố kiến thức về quyền trẻ em.
Chống xâm hại trẻ em, giáo dục đạo đức pháp luật cho thiếu nhi, trang bị cho các em kỹ năng sinh tồn.
Ứng phó với các tình huống nguy hiểm gia đình như hỏa hoạn, đuối nước, bạo lực học đường, kẻ xấu lợi dụng, bị lạc, bị bắt cóc.
Chương trình học trải nghiệm để các bé là học tập trong môi trường cảnh sát, học tập các chiến sĩ công an.
Học về nề nếp tác phong trong công an nhân dân, học điều lệnh đội ngũ, học những kỹ năng và thực hành xã hội.
Trong đó là tự vệ, phòng cháy, thoát hiểm, chống đuối nước.
Và ngoài ra các em còn được dã ngoại và thử thách bản thân mình bằng những thử thách là làm việc đồng đội.
Đoàn kết, rồi giải quyết những mâu thuẫn và yêu thương lẫn nhau.
Khi kết thúc khóa học này thì ban tổ chức đã trang bị những kỹ năng để các em có thể tự lập.
Và rèn luyện cuộc sống mình tự lập trong cuộc xã hội, bản lĩnh hơn.
Và biết yêu thương của đồng đội và người thân và người xung quanh mình hơn.
Với những cái điều này thì các em sẽ giữ gìn trong cuộc sống của mình.
Và hy vọng là những cái nếp sống tốt đó giúp các em là có quá trình học tập.
Quá trình.
Rèn luyện và ở với gia đình tốt hơn.
Các hoạt động trong học kỳ công an năm nay được tổ chức với những hình thức phong phú, đổi mới.
Như dã ngoại, trò chơi, giao lưu văn hóa, thể dục thể thao.
Tạo môi trường học tập vui chơi giải trí thân thiện cho thiếu nhi.
Đồng thời giúp các em phát triển về tinh thần và thể chất.
Biết sẻ chia quan tâm đến những người xung quanh, rèn luyện tinh thần kỷ luật.
Tính tự lập kiên định để vượt qua những khó khăn thử thách trong cuộc sống.
Việc sửa đổi luật các tổ chức tín dụng sẽ tạo hành lang pháp lý.
Cho việc xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Nguyễn Thị Hồng đã nhấn mạnh nội dung trên.
Khi thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình về dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Trước Quốc hội trong phiên làm việc sáng nay.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, việc xây dựng luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Nhằm tăng cường phòng ngừa rủi ro, tăng cường năng lực tự kiểm tra, kiểm soát nội bộ.
Ngày 7 tháng 4 năm 2023, Chính phủ đã có tờ trình số 121 Tự chịu trách nhiệm của tổ chức tín dụng, đồng thời xây dựng công cụ để quản lý các tổ chức tín dụng.
Phát hiện sớm vi phạm và xử lý kịp thời trách nhiệm của các cá nhân quản trị, điều hành tổ chức tín dụng.
Hoàn thiện các quy định và xử lý những vướng mắc bất cập của pháp luật về tổ chức tín dụng.
Luật hóa để tạo hành lang pháp lý cho việc xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Để tăng cường phòng ngừa rủi ro, tăng cường năng lực quản trị, điều hành tổ chức tín dụng.
Tăng cường phân cấp, phân quyền gắn với kiểm tra giám sát, cá thể hóa trách nhiệm cá nhân.
Bảo đảm công khai, minh bạch trong hoạt động ngân hàng.
Dự thảo luật kế thừa quy định tại Luật Tổ chức tín dụng hiện hành và bổ sung việc xử lý nợ xấu.
Xử lý tài sản đảm bảo của khoản nợ xấu.
Bổ sung đối tượng áp dụng là tổ chức mà nhà nước sở hữu 100% vốn điều lệ.
Có chức năng mua bán xử lý nợ xấu.
Trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh cho biết.
Nhiều ý kiến đề nghị cần nghiên cứu, rà soát, mở rộng đối tượng.
Để thúc đẩy thị trường mua bán nợ công khai, minh bạch, phát triển hiệu quả.
Góp phần khơi thông nguồn vốn cho nền kinh tế.
Cơ quan thẩm tra cũng đề nghị rà soát, cân nhắc kỹ lưỡng, phân loại nợ xấu.
Để áp dụng cơ chế xử lý phù hợp, nhất là đối với các khoản nợ xấu chưa được hạch toán.
Trong bảng cân đối kế toán của tổ chức tín dụng nhưng chưa đến mức độ khó thu hồi.
Hoặc cần phải xử lý tài sản bảo đảm hoặc nợ xấu của khoản vay không đúng quy định.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Thanh Nghị.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, trình bày tờ trình dự án luật nhà ở sửa đổi.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, việc xây dựng luật nhằm kịp thời thể chế hóa các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách của nhà nước trong việc phát triển nhà ở cho nhân dân, đặc biệt là người có thu nhập thấp và người nghèo.
Không có khả năng tạo lập nhà ở theo cơ chế thị trường, đồng thời sửa đổi, hoàn thiện các quy định của Luật Nhà ở năm 2013.
Để phù hợp với tình hình thực tế, tháo gỡ các tồn tại, hạn chế, bảo đảm tính hợp hiến, sự thống nhất, đồng bộ.
Giữa quy định của luật nhà ở sửa đổi với các luật khác có liên quan.
Công nhân, người lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Nếu phải thuộc diện nộp thuế thu nhập sẽ không được mua nhà ở xã hội.
Đây là nội dung có trong dự thảo luật nhà ở sửa đổi có quy định các đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội.
Theo đó, ba đối tượng người thu nhập thấp tại khu vực đô thị, công nhân người lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Cán bộ công chức viên chức theo quy định của pháp luật về cán bộ công chức viên chức để được mua, thuê nhà ở xã hội.
Thì phải thuộc diện không phải nộp thuế thu nhập đối với các khoản thu nhập từ tiền công, tiền lương theo quy định của pháp luật về thuế thu nhập cá nhân.
Trong khi đó, với điều kiện về nhà ở, dự thảo luật quy định một số đối tượng được mua, thuê mua nhà ở xã hội thì phải chưa có nhà ở thuộc sở hữu của mình.
Chưa được mua hoặc thuê mua nhà ở xã hội, chưa được hưởng chính sách hỗ trợ nhà ở dưới mọi hình thức tại nơi sinh sống, làm việc hoặc có nhà ở thuộc sở hữu của mình.
Nhưng diện tích nhà ở bình quân đầu người trong hộ gia đình thấp hơn mức diện tích nhà ở tối thiểu.
Do chính phủ quy định theo từng thời kỳ và từng khu vực.
Để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp, Bộ Tài chính đề xuất mức thu một số khoản phí, lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán.
Phí thẩm định cấp giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế, lệ phí cấp căn cước công dân, mức giảm từ 10% đến cao nhất lên tới 50%.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 đến hết ngày 31.
Tháng 12 năm 2023. Theo đó, phí lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán.
Trừ phí giám sát hoạt động chứng khoán và lệ phí cấp mới, cấp đổi, cấp lại giấy chứng nhận.
Chứng chỉ hành nghề chứng khoán cho cá nhân hành nghề chứng khoán tại công ty chứng khoán.
Công ty quản lý quỹ đầu tư chứng khoán và công ty đầu tư chứng khoán. Mức thu mới bằng 50% mức thu phí, lệ phí quy định.
Đối với phí thẩm định cấp giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế, giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành nội địa.
Lệ phí sở hữu công nghiệp, lệ phí cấp giấy phép hoạt động đưa người lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài.
Phí thẩm định phê duyệt thiết kế phòng cháy và chữa cháy. Lệ phí cấp căn cước công dân, phí trong chăn nuôi bằng 50% mức thu phí quy định.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 trở đi, các mức thu phí tại biểu phí nêu trên sẽ trở lại thực hiện theo quy định tại thông tư gốc.
Cục Dự trữ Nhà nước vừa ban hành quyết định về phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu cung cấp 220.000 tấn.
Tấn gạo nhập kho dự trữ quốc gia, kế hoạch năm 2023 của 22 cục dự trữ nhà nước khu vực.
Theo đó, Tổng cục Dự trữ Nhà nước yêu cầu các cục dự trữ nhà nước khu vực thực hiện thời gian đăng tải thông báo mời thầu.
Thông báo mời chào hàng đối với gói thầu áp dụng lựa chọn nhà thầu qua mạng, chậm nhất đến ngày 5 tháng 6 năm 2023. Thời điểm đóng thầu 9 giờ ngày 26.
Việc mở hồ sơ đề xuất kỹ thuật đối với gói thầu áp dụng lựa chọn nhà thầu qua mạng theo phương thức một giai đoạn hai túi hồ sơ.
Phải được hoàn thành trong vòng 2 giờ kể từ thời điểm đóng thầu. Thời gian thực hiện hợp đồng tối đa 60 ngày kể từ ngày hợp đồng có hiệu lực.
thời hạn hoàn thành nhập gạo vào kho dự trữ quốc gia tối đa đến hết ngày mười năm mười hai nghìn hai mươi ba
Tháng 10 năm 2023. Trong quá trình tổ chức thực hiện, Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã ban hành các văn bản hướng dẫn các cục dự trữ nhà nước khu vực.
Thực hiện lựa chọn nhà thầu để mua gạo dự trữ quốc gia năm 2023.
Hôm nay ngày 5 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã thi hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đảo Hữu Bính, sinh năm.
1986, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ Trường Đại học Tây Bắc về hành vi lợi dụng chức.
Vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra xác minh cho thấy, từ năm 2022, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Quỳnh Nhai.
Đã ký kết hợp đồng đặt hàng với Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ Trường Đại học Tây Bắc.
Để thực hiện mở 25 lớp đào tạo nghề nông nghiệp trình độ dưới 3 tháng cho 860 học viên.
Quá trình triển khai thực hiện, trên hồ sơ thể hiện Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ.
Đã ký kết hợp đồng giao khoán công việc với 28 giáo viên.
Để giảng dạy cho 25 lớp mở tại 7 xã trên địa bàn huyện Quỳnh Nhai. Trong khi.
Trong quá trình đó, Đào Hữu Bính đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, được giao lập khống chứng tử thanh toán.
Chi trả tiền công giảng dạy, tiền công tác phí, tiền lưu trú cho giáo viên.
Số tiền quyết toán gần 2 tỷ đồng Bính đã giữ lại cho bản thân và sử dụng cho nhiều khoản chi ngoài danh mục hợp đồng đào tạo.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến việc trục lợi bảo hiểm, Sở Y tế Đồng Nai vừa có văn bản hỏa tốc gửi Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Về việc thống nhất tạm dừng hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đối với 4 phòng khám tư nhân tại thành phố Biên Hòa.
Bốn phòng khám tư nhân bị tạm dừng hợp đồng gồm phòng khám đa khoa Tân Long, phòng khám đa khoa Long Bình Tân, phường Long Bình Tân.
Phòng khám đa khoa Tam Đức, phường Tân Hiệp, phòng khám đa khoa quốc tế Mỹ Đức, phường Long Bình.
Thời gian thực hiện từ giờ ngày 3 tháng 6 cho đến khi Bảo hiểm xã hội và Sở Y tế tỉnh Đồng Nai có văn bản thông báo mới.
Căn cứ theo kết luận của cơ quan có thẩm quyền về hành vi trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế của các phòng khám nêu trên.
Trước đó ngày 30 tháng 5, các lực lượng chức năng đồng loạt khám xét 8 địa điểm, trong đó có 6 phòng khám đa khoa tư nhân.
Trên địa bàn tỉnh thành phố Biên Hòa, thu giữ khoảng trên 130.000 giấy chứng nhận nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội.
Hơn 400 giấy tờ khám sức khỏe đã ghi khống kết quả, chưa có thông tin người khám.
Thùng tài liệu, trên 40 đầu CPU, máy vi tính, điện thoại di động và các tài liệu tăng vật khác có liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh tại các phòng khám.
Thưa quý vị, nhiều người dân sinh sống tại Hà Nội thời gian qua.
Phản ánh về việc bị các đối tượng giả danh là nhân viên của các công ty lừa lọc, công ty máy lọc nước lừa đảo.
Đáng chú ý, thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi, đánh đúng vào tâm lý chú trọng sức khỏe của người dân.
Và cụ thể như thế nào, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Chỉ cần gõ cụm từ lừa đảo thay lõi lọc nước trên thanh tìm kiếm của Facebook sẽ ra hàng loạt bài viết cảnh báo tới người dân.
Về hình thức lừa đảo của các đối tượng giả danh nhân viên của hãng, thông báo máy lọc nước của gia đình đã đến hạn bảo dưỡng.
Và đề nghị thay lõi với giá gấp từ 3 đến 4 lần. Đủ các chiêu trò, thủ đoạn khác nhau, không ít người đã mắc bẫy lừa của chúng.
Khi họ gọi điện thoại thì họ nói rất là chính xác cái thông tin tên của tôi và địa chỉ.
Nên là và lại còn biết rõ được cả nhu cầu đang cần phải thay các cái linh kiện của máy lọc nước của gia đình.
Nên là tôi nghĩ là họ là nhân viên của cái công ty lọc nước mà tôi đang sử.
thế nên là tôi nghĩ là họ là trong họ là nhân viên của cái công ty lọc nước mà tôi đang sử dụng
Hướng dẫn người ta đến địa chỉ để kiểm tra máy lọc nước của gia đình.
Mình cũng có nhu cầu là muốn thay.
Người ta tư vấn là các cái phải thay những cái này cái này.
Xong rồi người ta bảo là cái máy này của mình nó cũ quá ấy, cần phải thay cái lõi RO.
Nhưng mà người ta lại báo giá thì mình thấy là cảm thấy cái giá nó cao quá so với thị trường.
Trước tình trạng này, website nhiều hãng máy lọc nước đã đăng cảnh báo các chiêu thức mạo danh hãng gọi cho khách hàng.
Hầu hết cho biết họ thường không chủ động gọi cho khách hàng.
Mà chỉ cử kỹ thuật viên đến kiểm tra khi khách báo sản phẩm có vấn đề.
Đối với những khách hàng mà đã thay lõi chính hãng thì sẽ dùng tiếp những cái thời gian còn lại.
Còn lại là những khách hàng mà đang bị thay lõi giả thì lên có thể là chúng ta sẽ gọi điện đến hotline của công ty.
Hoặc là thông qua các trung tâm bảo hành để chúng ta thay trở lại cái lõi chính hãng.
Thì như vậy đảm bảo được nước sạch hơn, sạch đảm bảo được đúng tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Để tránh bị lừa, người dân nên mua lõi lọc từ nguồn tin cậy như nhà cung cấp, nhà sản xuất.
Hoặc các cửa hàng chuyên phân phối lõi lọc chính hãng, tránh mua lõi không rõ nguồn gốc hoặc giá rẻ đáng ngờ.
Trước khi lắp vào máy, cần kiểm tra lõi có phải chính hãng, đúng loại, đúng mẫu đã được khuyến nghị của nhà sản xuất hay không.
Và đảm bảo không có dấu hiệu của lõi lọc đã qua sử dụng hoặc bị hư hỏng.
Mỗi lõi chức năng đều có thông số kỹ thuật rõ ràng.
Sau khi sử dụng một thời gian thì chúng ta nên kiểm tra các nhãn mác trên từng quả lọc sẽ có thời gian sử dụng.
Để mà thay thế thì chúng ta cần phải gọi đến các chuyên viên, chuyên gia về máy lọc nước.
Và gọi đến chính hãng để chúng ta được thay thế các lõi được chính hãng.
Khuyến cáo người dân chúng ta không nên tự ý mua các lõi trôi nổi bên ngoài, sẽ không đảm bảo được chất lượng các lõi lọc.
Thời gian vừa qua, có rất nhiều chiêu trò lừa đảo.
Nhắm đến túi tiền của người dân, từ mạo danh ngân hàng, mạng di động, thậm chí mạo danh cả cơ quan công an để gọi điện lừa đảo.
Người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh.
Ngăn chặn và xử lý đối với các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, chỉ trong 5 tháng đầu năm, xuất khẩu cà phê của Việt Nam đã vượt 2 tỷ đô la Mỹ để thiết lập kỷ lục mới.
Theo Trung tâm Chuyển đổi số và Thống kê Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, xuất khẩu cà phê tháng 5 ước đạt 165.000 tấn.
Với giá trị đạt 396 triệu usd.
Đưa tổng khối lượng và giá trị xuất khẩu cà phê 5 tháng đầu năm 2023 đạt 882.000 tấn và 2,02 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 2,2% về khối lượng nhưng tăng 0,2% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Như vậy, kỷ lục về giá trị cà phê xuất khẩu 4 tỷ usd năm 2022 đang từng bước bị phá vỡ.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam Vicofa, thì giá cà phê tăng liên tục là do cung không đủ cầu.
Dự báo từ nay đến cuối năm, xuất khẩu cà phê vẫn thuận lợi khi nhu cầu tăng.
Trong khi nguồn hàng không được cải thiện.
Dự báo sản lượng cà phê năm nay giảm đến 10 mười năm do thời tiết không thuận lợi.
Dù vậy, không chỉ nông dân mà một số doanh nghiệp xuất khẩu cũng than không được hưởng lợi từ giá cà phê tăng.
Tình hình thị trường cà phê biến động lớn như hiện nay, đặc biệt là chi phí tài chính quá cao khiến các doanh nghiệp Việt Nam không dám trữ hàng.
Theo Ban quản lý các khu công nghiệp, Đồng Nai thu hút đầu tư trong nước vào các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Trong gần 5 tháng đầu năm nay là 2.094 tỷ đồng, vượt kế hoạch năm là 94 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2023 đến nay, đã xảy ra một sự gia tăng đáng kể về đầu tư trong nước vào các khu công nghiệp tại tỉnh Đồng Nai so với cùng kỳ năm trước.
Trong khoảng thời gian này, đã có 8 dự án mới được phê duyệt với vốn đăng ký lên tới 1.346 tỷ đồng.
Và 5 dự án đã được điều chỉnh để tăng vốn đầu tư thêm gần 748 tỷ đồng.
Các dự án mới và dự án tăng vốn đều tập trung vào việc đầu tư xây dựng nhà xưởng.
và lắp đặt dây chuyền máy móc thiết bị nhằm sản xuất các sản phẩm công nghiệp.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có văn bản gửi Sở Xây dựng thành phố về việc tăng cường khắc phục các bất cập hạ tầng kỹ thuật.
Cây xanh chiếu sáng, cấp thoát nước nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian qua, các trường hợp bất cập về hạ tầng kỹ thuật.
Như mất nắp hố ga thoát nước, nhiều tuyến đường bị ngập, thu hẹp diện tích mặt đường dành cho lưu thông do chưa có hệ thống thoát nước.
Nhiều cây xanh phát triển nhanh dẫn đến che khuất hệ thống biển báo, đèn tín hiệu giao thông, vân vân.
Xảy ra thường xuyên, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Do đó, cần tăng cường công tác quản lý đối với hệ thống hạ tầng kỹ thuật đô thị như thoát nước, cây xanh, chiếu sáng.
Nhằm góp phần kéo giảm tai nạn giao thông, giảm ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
Song song đó, tăng cường duy tu, nạo vét đảm bảo tiêu thoát nước tại các đoạn đường thường xuyên bị ngập.
Có giải pháp phù hợp để thoát nước nhanh chóng đối với các vị trí chưa có hệ thống thoát nước, kết hợp xây dựng.
cải tạo hệ thống thoát nước và cải tạo, nâng cấp mặt đường nhằm từng bước hoàn chỉnh mạng lưới giao thông đường bộ theo quy hoạch.
Vietjet tung chương trình khuyến mãi siêu hấp dẫn, vé chỉ từ 0 đồng thỏa sức bay khắp Nam Châu trong mùa hè này.
Từ nay đến ngày 31 tháng 12 năm 2023, vào 0 giờ đến 23 giờ 59 phút thứ tư, thứ năm và thứ sáu hàng tuần.
Khách hàng có thể săn vé không đồng, chưa bao gồm thuế phí, trừ lễ Tết, cao điểm hè và tuân theo đặc điểm mùa vụ từng thị trường.
Tại trang web www.vietjetair.com hoặc ứng dụng Vietjet Air. Chương trình áp dụng trên tất cả các đường bay quốc tế giữa Việt Nam và Úc.
Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan Trung Quốc, Hồng Kông Trung Quốc.
Khu vực Đông Nam Á, với thời gian bay linh hoạt từ ngày 10 tháng 8 năm 2023 đến ngày 31 tháng 3 năm 2024, hành trình bay quốc tế càng thêm thú vị.
Hành khách được nhân đôi ưu đãi với gói bảo hiểm du lịch Skycare, bảo hiểm quyền lợi tối đa và y tế toàn cầu, điều khoản và điều kiện.
Tích lũy điểm thưởng trên mỗi chuyến bay, tận hưởng nhiều ưu đãi hấp dẫn như đổi thưởng vé bay Vietjet.
Và hơn 250 thương hiệu ẩm thực mua sắm du lịch tại Việt Nam thông qua ứng dụng SkyJoy hoặc tại trang web skyjoy.vietjetair.com.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có báo cáo tổng kết thí điểm thi tuyển chức danh lãnh đạo, quản lý cấp phòng.
Và tương đương tại các cơ quan đơn vị trên địa bàn tp hcm năm 2022.
Theo đó, thành phố có 6 cơ quan, đơn vị thành lập hội đồng thi và hoàn thành việc thi tuyển 12 chức danh lãnh đạo, quản lý.
Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết, lần đầu thí điểm thi tuyển chức danh lãnh đạo, có nhiều vị trí, số lượng ứng viên đăng ký.
Rất đông nhưng có một vị trí không có thí sinh đăng ký và có một vị trí chỉ có một thí sinh đăng ký dự thi.
Ngoài ra, vì phải vừa tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc nên một số đơn vị bị động về thời gian và thực hiện chưa đảm bảo tiến độ đề ra.
Thành phố Hồ Chí Minh nhìn nhận cần tiếp tục đẩy mạnh tổ chức thi tuyển chức danh lãnh đạo, quản lý.
Do đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đề xuất Ban cán sự Đảng ủy Ban Nhân dân thành phố báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy xem xét.
Chấp thuận chủ trương tiếp tục thực hiện thí điểm thi tuyển chức danh lãnh đạo cấp sở, cấp phòng và tương đương trong năm.
Ngân hàng là một trong số ít nhóm ngành ghi nhận mức lãi nhuận tăng trong quý 1 năm nay là tăng 5,9% so.

Bức tranh tài chính của nhóm này không chỉ là toàn màu hồng và chất lượng tín dụng các nhà băng xấu đi trong quý 1 khi mà nợ cần chú ý và nợ xấu tăng mạnh do ảnh hưởng từ khó khăn của bất động sản và tài chính tiêu dùng.
Tổng nợ xấu của 28 ngân hàng quý 1 năm 2023 ghi nhận tăng hơn 23% so với cuối năm 2022, lên mức hơn 172.000 tỷ đồng.
Trong đó, có 7 ngân hàng để tỷ lệ nợ xấu nội bảng vượt ngưỡng 3%.
Nợ xấu có xu hướng gia tăng là mẫu số chung trong hoạt động của các ngân hàng 3 tháng đầu năm nay.
Khi chỉ có vỏn vẹn 3 ngân hàng giảm được nợ xấu so với đầu năm, tức 25 ngân hàng còn lại chứng kiến chất lượng tín dụng suy giảm.
Lý giải nguyên nhân nợ xấu gia tăng, các chuyên gia nhận định sau giai đoạn Covid-19, doanh nghiệp có một khoảng thời gian hồi phục khi nền kinh tế mở cửa trở lại, cùng với cầu tiêu dùng nội địa và quốc tế tăng tốc, từ đó doanh nghiệp có khả năng trả nợ.
Tuy nhiên, bức tranh hiện tại khó khăn hơn khi thời gian và mức độ phục hồi kinh tế toàn cầu còn nhiều ẩn số.
Chủ yếu tôi cho rằng đấy là nguyên nhân khách quan, tình hình kinh tế thế giới rất khó khăn trong thời gian vừa qua do những lý do của dịch bệnh Covid rồi chiến tranh.
Thế và trong nước thì còn thêm những cái tác động về khó khăn của doanh nghiệp do trái phiếu, do bất động sản, thị trường có những cái trầm lắng, thậm chí là đến những mức khủng hoảng, thì cái khả năng sản xuất kinh doanh, thu hồi cũng như là trả nợ của các doanh nghiệp là khó khăn, thì ngân hàng cũng sẽ là cái người cuối cùng chịu cái hậu quả của cái tình trạng nợ xấu.
Thực ra thì nợ xấu của chúng ta có tăng lên thời gian vừa qua trong bối cảnh kinh tế thế giới Việt Nam chúng ta khó khăn hơn, tăng lên nhưng mà về cơ bản nó vẫn trong khả năng tầm kiểm soát.
Bởi vì hiện nay thì năng lực tài chính của các tổ chức tín dụng là tương đối vững mạnh, thể hiện qua cái hệ số bao phủ nợ xấu là mức 125%. Cái thứ hai là kinh nghiệm về xử lý, về quản lý nợ xấu đã tương đối tốt.
lãi suất cho vai tăng nhanh từ cuối năm hai nghìn hai mươi hai
2022 đến quý 1 năm 2023, ảnh hưởng lên thị trường bất động sản, khiến việc xử lý tài sản đảm bảo là nhà đất của các ngân hàng, đặc biệt là các khoản nợ lớn cần tổ chức bán nợ theo giá thị trường, không còn dễ dàng như giai đoạn trước.
Số liệu từ Tổng cục Thống kê cho thấy, bình quân mỗi tháng có đến 19.200 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường trong 4 tháng đầu năm nay, là bức tranh thể hiện rõ nhất bối cảnh đầy khó khăn hiện nay. Nhiều dự án thì rất vướng về mặt pháp lý và vướng về rất nhiều bên và xử lý thì tương đối là khó, và đôi khi rất nhiều dự án muốn xử lý.
số liệu từ tổng cục thống kê cho thấy bình quân mỗi tháng đầu năm nay là bức tranh thể hiện rõ nhất bối cảnh này khó khăn hiện nay
số liệu từ tổng cục thống kê cho thấy bình quân mỗi tháng đầu năm nay là bức tranh thể hiện rõ nhất bối cảnh này khó khăn hiện nay
Liên tục kiểm tra nhưng xử lý lái xe vi phạm trong việc chằng buộc các cuộn tôn thép lại rất hạn chế, không còn đánh đồng như các loại hàng hóa khác, đã đến lúc là cần một quy chuẩn đủ đảm bảo an toàn đối với vận chuyển loại hàng đặc biệt siêu trọng này.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Hình ảnh này chúng tôi ghi lại trên tuyến đường Hát Dịch, Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo tài xế, xe đang di chuyển ở tốc độ dưới 40 km trên giờ thì có.
Một xe khác bất ngờ từ bên trong hẻm lao ra nên phải thắng gấp.
Ghi nhận tại hiện trường, cột sắt nặng gần 23 tấn, đường kính hơn 2 mét, thế nhưng chỉ sử dụng khúc gỗ cao chưa tới 20 cm và sợi dây xích 8 ly để chằng buộc và làm giá đỡ.
Tình trạng vận chuyển sắt cuộn, tôn cuộn xảy ra sự cố.
Tai nạn trong thời gian qua đã diễn ra khá phổ biến.
Truyền hình Công an Nhân dân cũng đã như một số báo chí đã phản ánh sự nguy hiểm đối với loại hàng đặc biệt này.
Đến nay đã có những chuyển biến, một số doanh nghiệp lái xe đã chủ động trang bị khung giá đỡ bằng sắt cao hơn, sử dụng từ 2 đến 3 sợi dây xích có độ dày lớn hơn.
Đa số là những tài xế chạy là không giữ khoảng cách an toàn.
Thấy xe trước nó thắng là đạp gấp cái là thường thường nó.
Cọng xích cảo không căng là nó bị đứt.
Nếu cảo căng là hiếm khi đứt, mà mình kê là chủ yếu mình lót cái ba lết lên cái cọng cao su nữa là nó đít.
Còn không lót cái pallet lên cọng cao su nó sát.
Hai cái ma sát sắt.
Với nhau là thắng nó dễ trượt.
Tuy nhiên, vẫn còn phần lớn doanh nghiệp, lái xe chủ quan, thiếu trách nhiệm trong công tác đảm bảo an toàn đối với vận chuyển loại hàng nguy hiểm này mà chưa trang bị.
Cái giá như thế nào để cho đạt chuẩn, rồi cái giá như nào là không đạt chuẩn.
Cũng chưa có quy định là bao nhiêu sợi xích để cho nó đạt chuẩn được an toàn.
Thứ hai nữa là cái cuộn tôn là nó tròn theo quán tính.
Giờ không cái lực nó là cái lực nó chạy tới nó là.
Giờ bao nhiêu sợi xích nó nếu mà đột xuất nó vẫn đứt, nó vẫn lăn tròn tới.
Để đảm bảo trật tự cũng như kéo giảm tai nạn giao thông.
Phòng Cảnh sát đường bộ Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thường xuyên mở các chuyên đề tuần tra, kiểm tra, xử lý vi phạm.
Trong đó, việc kiểm tra các trường hợp chằng buộc hàng hóa không chắc chắn.
Tuy nhiên, đối với chở sắt, thép cuộn lại tồn tại khó khăn khi xử lý.
Nghị định là bắt buộc vận chuyển hàng phải chằng buộc chắc chắn chứ không.
Nó cũng chưa có thành là một cái quy chuẩn, một cái thông lệ nó đang là bắt buộc nó như thế nào.
Nên anh em vẫn là qua cái cảm giác là đó, cái hàng nó có chắc buộc, chằng buộc hay không.
Nếu không chằng buộc thì mình lập biên bản mà giờ thì chằng buộc.
Nó chưa có một quy trình cụ thể.
Đã có những ý kiến từ phía đại diện doanh nghiệp vận tải cho rằng.
Cần có quy định chiều cao giá đỡ, kích thước sợi dây cáp hoặc xích đối với vận chuyển hàng đặc biệt này.
Khi có quy chuẩn cụ thể, bản thân doanh nghiệp cũng sẽ dễ dàng quản lý và yêu cầu lái xe tuân thủ hơn.
Bảo vệ tài sản là phương tiện của họ được tốt hơn.
Hiện nay, đa số xe đầu kéo đang chở thuê nhiều loại hàng hóa khác nhau.
Do đó, để bốc, xếp nhanh chóng, tài xế thường chủ quan đối với chính an toàn của mình.
Cũng như gây nguy hiểm cho người khác.